Chào mừng kỷ niệm 1979 năm khởi nghĩa Hai Bà Trưng, 109 năm Ngày Quốc tế Phụ nữ ngày 8 tháng 3.
Tại tỉnh An Giang, các hoạt động giao lưu phụ nữ của 12 tỉnh trên địa bàn quân khu 9 đã diễn ra sôi nổi.
Góp phần thực hiện hiệu quả phong trào thi đua lực lượng vũ trang quân khu.
Chung sức xây dựng nông thôn mới và phong trào quân khu chung tay vì người nghèo, không để ai bị bỏ lại phía sau.
Căn nhà tình nghĩa hội viên này được bàn giao cho gia đình chị Lê Thị Bích Thủy.
Nhân viên bếp Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh An Giang.
Nhà có diện tích sử dụng hơn 50 m hai với tổng kinh phí xây dựng gần 200 triệu đồng và hơn 200 ngày công lao động của bộ đội.